Tuy nhiên, đối tượng nghi gây ra vụ việc này vẫn ngoài vòng pháp luật, gây bức xúc dư luận.
Theo thông tin của luật sư đại diện cho bị hại, đối tượng xâm hại chưa thừa nhận hành vi giao cấu.
Sau khi có kết quả ADN, trong trường hợp kết quả xét nghiệm cho thấy đối tượng là cha đứa bé.
Thì đối tượng này có thể đối mặt với mức án từ 20 năm, chung thân đến tử hình, tùy mức độ vi phạm.
Những thông tin vừa rồi đã khép lại chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị khán giả đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.